Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, ngày 18 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ trao giải báo chí thành phố Đà Nẵng lần thứ 16 năm 2019.
Giải báo chí thành phố Đà Nẵng lần này đã thu hút sự tham gia của 22 đơn vị báo chí với 109 tác phẩm.
Ban tổ chức đã chấm chọn trao giải cho 32 tác phẩm xuất sắc của 76 tác giả, nhóm tác giả.
Các tác phẩm đặt giải thuộc 5 thể loại báo chí gồm báo in, phát thanh, truyền hình, báo điện tử và ảnh báo chí.
Trong số 32 tác phẩm đạt giải cao, Truyền hình Nhân dân tại Đà Nẵng đã đạt giải nhất thể loại báo hình với tác phẩm Ký sự Cửa Hàn gồm 4 tập do nhóm tác giả Nguyễn Vinh Quang, Lê Tiến Sĩ, Nguyễn Văn Phú và Ngô Thành Đồng thực hiện.